Quan tới lời khai của Huy và Kỳ đã được tập hợp và báo cáo đầy đủ về cho Đại tá Lại Phước Xuân, trưởng công an quận Tân Phú. Đại tá Xuân đánh giá, số lượng các vụ án do chúng gây ra không chỉ dừng lại ở con số 1. Bên cạnh đó, chúng cũng cần phải có đồng bọn, đầu mối hỗ trợ tiêu thụ tang vật. Nhận định này hoàn toàn có cơ sở vì căn cứ vào lời trình báo của các nạn nhân trước đó, đặc điểm nhận dạng của Huy và Kỳ đều có điểm trùng khớp. Qua những tài liệu mà trinh sát hình sự công an quận Tân Phú, trinh sát hình sự của đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm thu thập được.
Bên cạnh những lập luận sắc bén của các điều tra viên, chúng đã phải cúi đầu nhận tội, khai ra đồng bọn của mình.
Căn cứ theo lời khai của Nguyễn Quang Huy và Huỳnh Vĩnh Kỳ, cảnh sát hình sự xác nhận các đối tượng gồm Trương Ngọc Quân.
Sinh năm 2006, ngụ ở huyện Bình Chánh, Nguyễn Nhật Trường, sinh năm 2007, ngụ ở quận Bình Tân và Đào Gia Khánh, sinh năm 2005, ngụ ở quận Bình Tân.
Dù có tuổi đời chưa qua 18, song các đối tượng đã thực hiện tổng cộng 7 vụ cướp giật tài sản xảy ra từ đầu tháng 1 năm 2023 đến nay.
Trong đó xác định có một vụ xảy ra ở quận Tân Phú, 6 vụ ở quận Bình Tân. Các đối tượng Quân, Trường và Khánh sau đó đã được truy tìm và bắt giữ.
Làm việc với lực lượng điều tra, chúng đều thừa nhận các vụ án cướp giật mà mình đã gây ra.
Cụ thể, vụ số 1 xảy ra vào ngày 6 tháng 1, đối tượng gây án được xác định là Huy và Kỳ.
Theo đó, khoảng 11 giờ cùng ngày, Kỳ sử dụng xe tay ga hiệu Vision chở Huy đến trước một đoạn đường tên lửa thì phát hiện một người đàn ông đang nằm võng trước nhà.
Trên tay có sử dụng điện thoại, Huy nhanh chóng xuống xe, cuỗm mất chiếc điện thoại của nạn nhân rồi cùng Kỳ tẩu thoát.
Chúng mang chiến lợi phẩm đến một cửa hàng ở huyện Bình Chánh bán với giá 1,7 triệu đồng.
Vụ số 2 xảy ra cách một ngày, ngày 7 tháng 1. Vụ án này có sự góp mặt của cả 4 tên, bao gồm Kỳ, Huy, Trường và Khánh.
Sau khi lên kế hoạch tỉ mỉ tại một quán cà phê ở quận Bình Tân, Kỳ và Huy đã bắt cặp cùng nhau rồi lên xe Vision rời đi.
Theo sau là Trường và Khánh. Chúng điều khiển xe mô tô quay. Cả nhóm đi trên đường Hương Lộ 2, phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân.
Thì phát hiện một người đàn ông đang đứng sử dụng điện thoại tại trước hương lộ 2. Xe của Kỳ và Huy nhanh chóng áp sát rồi giật phăng chiếc điện thoại.
Cả nhóm chạy đến cửa hàng điện thoại trên địa bàn phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân, bán với giá 400.000 đồng.
Số tiền được chia đều cho cả 4 tên. Vụ số 3 xảy ra vào khoảng 12 giờ ngày 8 tháng 1, cả 4 đối tượng đã gây án tại số nhà 126/5 Lê Thiệt.
Cũng như các vụ án trước, Kỳ và Huy gây án, còn Trường và Khánh theo sau làm nhiệm vụ cản địa, nếu phát hiện có người truy đuổi sẽ đứng ra cản trở để đồng đội tẩu thoát.
Sau khi cướp được chiếc điện thoại của nạn nhân, chúng đem bán ở huyện Bình Chánh được 5 triệu đồng. Số tiền được chia đều cho cả 4 tên.
Vụ số 4 xảy ra vào ngày 9 tháng 1, Kỳ chở Huy.
Còn Quân chở Khánh. Cả nhóm sử dụng xe Vision và xe Way như những lần trước để gây án.
Khi đến giao lộ 17, 18, phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân, chúng ra tay giật đi một chiếc điện thoại di động.
Điện thoại sau đó được bán cho một cửa hàng ở huyện Bình Chánh với giá 1,4 triệu đồng.
Vụ số 5 xảy ra vào ngày 11 tháng 1, Kỳ sử dụng xe SH1 chở Huy. Lần này chỉ có Quân theo sau mà không có Khánh.
Khi đến khu chợ trên đường ấp Chiến Lược, phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân.
Chúng ra tay giật đi một chiếc điện thoại di động hiệu iPhone của một người đàn ông đang đứng trên đường.
Chúng tiếp tục mang chiến lợi phẩm đến bán cho cửa hàng điện thoại ở huyện Bình Chánh.
Vụ số 6 diễn ra vào tối ngày 13 tháng 1. Kỳ sử dụng xe SH1 chở Huy phía sau.
Trường sử dụng xe Honda Way chở Quân ngồi sau. Cả nhóm chạy qua nhiều tuyến đường khu vực kênh nước đen.
Quận Bình Tân để kiếm mồi. Khi đến công viên đường số 1A ở phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Thì phát hiện một người đàn ông đi bộ sử dụng điện thoại di động. Như mọi lần, Huy và Kỳ là kẻ gây án.
Hai đối tượng còn lại làm nhiệm vụ càn địa. Cả nhóm mang điện thoại đến Bình Chánh bán với giá 600.000 đồng.
Huy với Kỳ mỗi người được 200.000 đồng, còn Quân với Trường mỗi người 100.000 đồng.
Vụ cuối cùng xảy ra cùng ngày 13 tháng 1, Quân sử dụng xe SH1 chở Huy ngồi sau.
Còn Trường sử dụng xe Honda Way theo sau. Khi đến đường Ao Đôi thì phát hiện người đàn ông đang ngồi.
Trên xe sử dụng điện thoại. Lúc này, Quân chở Huy áp sát từ phía sau để ra tay gây án. Điện thoại của chúng.
Mang đến huyện Bình Chánh bán với giá 3 triệu đồng. Cả nhóm chia nhau, Huy và Quân, mỗi đối tượng được.
1.250.000 đồng, Trường được 500.000 đồng. Qua vụ việc trên, có thể thấy tuổi đời của nhóm.
Đối tượng này còn quá trẻ, sự thiếu quan tâm giáo dục của gia đình, cộng thêm những cạm bẫy ngoài.
Xã hội rình rập đã xâm phạm vào những cái đầu non nớt, nửa trẻ con, nửa người lớn của các đối tượng.
Khiến cho chúng thực hiện hành vi của mình một cách thiếu suy nghĩ, bất chấp hậu quả. Những bằng
Trộm cướp nhí bị triệt phá trong thời gian qua như một hồi chuông đáng báo động về thực trạng tội phạm.
Ngày một trẻ hóa. Một phần là do nhận thức của những đối tượng trộm cắp nhỏ tuổi còn bồng bột.
Háo thắng, muốn chứng tỏ bản thân. Nhưng vấn đề cốt lõi vẫn là sự thiếu giáo dục của gia đình và.
Sự thiếu quan tâm của xã hội. Thưa quý vị, liên quan tới các vụ trộm cắp, cướp giật trên thì những tháng
Gần đây, trên địa bàn phường Hòa Hải nói riêng và quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng nói chung, liên tục xảy.
Ra nhiều vụ trộm cắp xe máy, gây tâm lý hoang mang cho người dân và ảnh hưởng xấu đến tình hình an.
Ninh trật tự trên địa bàn. Điều đáng nói, những tên trộm đều là những thanh niên trẻ, không có công.
Ăn việc làm rồi sinh ra đi trộm cắp, cướp giật. Không để đạo trích ngang nhiên hoạt động, lãnh đạo.
Công an quận Ngũ Hành Sơn đã chỉ đạo công an các phường và các đội nghiệp vụ bám sát địa bàn.
Tăng cường tuần tra kiểm soát và mật phục để bắt quả tang các đối tượng vi phạm.
Được biết, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Ngũ Hành Sơn.
Xác định các đối tượng từ địa phương khác đến gây án rồi nhanh chóng tẩu thoát. Đội cảnh sát.
Hình sự đã phối hợp với công an phường Hòa Hải tổ chức mật phục, đón lõng và đến khoảng 1 giờ.
30 phút ngày 28 tháng 7 năm 2023, tổ tuần tra phát hiện hai đối tượng điều khiển xe máy hiệu Exciter.
Chạy lòng vòng trên các tuyến đường có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra hành chính.
Khai thác nhanh, hai đối tượng khai tên là Đặng Ngọc Nhân, sinh năm 2005 và Trần Thanh Quân.
Sinh năm 2008, cùng trú ở phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn, Quảng Nam. Đồng thời thừa nhận đang trên.
Đường đi trộm cắp. Bước đầu, hai đối tượng khai nhận từ tháng 6 năm 2023 đến ngày bị phát hiện.
Quân và Nhân đã cùng một số đối tượng khác tại phường Điện Ngọc đã gây ra 11 vụ trộm cắp xe máy.
Các loại trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn mang về thị xã Điện Bàn để cất giấu.
Cụ thể, vào khuya ngày 10 tháng 7 năm 2023, Đặng Ngọc Nhân điều khiển xe máy chở theo Nguyễn Văn Thôi.
Sinh năm 2004, trú ở phường Điện Ngọc, cùng với Trần Thanh Quân và một người tên là Nguyên.
Đến tòa nhà FPT Plaza ở phường Hòa Hải để trộm một xe máy hiệu Future của chị Nguyễn Thị Hà Trang.
Sinh năm 2001, trú ở phường Hòa Hải. Rời hiện trường được 500 mét, Nhân và Thôi giao xe máy vừa trộm.
Và Nguyên quản lý, rồi quay lại tòa nhà FPT Plaza lấy tiếp xe máy hiệu Future của anh Trần Đình Gia Bảo.
Sinh năm 2002, trú ở phường Hòa Hải.
Bốn đối tượng mang hai xe máy về khu nhà hoang tại phường Điện Ngọc rồi cất giấu nhờ Nguyễn Thị Huệ.
Sinh năm 1991, trú ở phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn, bán với số tiền là 10 triệu đồng.
Tiếp tục rạng sáng ngày 16 tháng 7 năm 2023, Đặng Ngọc Kỳ sinh năm 2003 điều khiển xe máy Exciter.
chở theo Đặng Ngọc Nhân.
Đến khu đô thị SBT ở phường Hòa Hải liên tiếp trộm hai xe máy hiệu Sirius, rồi chạy về cất giấu tại phường Điện Ngọc.
Sau đó, hai đối tượng liên lạc với Nguyễn Thị Huệ để bán một chiếc xe máy với giá 2 triệu đồng.
Riêng chiếc xe máy còn lại được Ghi giữ lại để sử dụng.
Ngoài ra, nhiều lần khác, Nhân cùng với Kỳ lợi dụng đêm tối và địa bàn giáp ranh từ phường Điện Ngọc sang Hòa Hải để trộm cắp xe máy.
Cũng theo lời khai của các đối tượng, do thiếu tiền mua ma túy và cơn bệnh nghiện game nên đã rủ nhau đi trộm.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé